Có lẽ mỗi người dân Việt Nam ai cũng biết đến hương vị ngọt ngào thơm ngon của những chiếc bánh nướng, bánh dẻo được làm từ những sản vật của nghề nông.
Thế nhưng không phải ai cũng biết rằng ở thôn Thượng Cung, xã Tiền Phong, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội có một làng nghề làm khuôn bánh trung thu đã tồn tại từ bao đời nay.
Cứ mỗi dịp Tết Trung thu về, những khuôn bánh các loại của làng lại theo chân khách hàng đi khắp mọi miền đất nước.
Mâm cỗ trông trăng của mọi nhà dịp Tết Trung Thu đều không thể thiếu những chiếc bánh nướng, bánh dẻo.
Hình ảnh và hương vị của loại bánh này đã in sâu vào tiềm thức của mỗi người từ thuở thiếu thời.
Nhưng để có được những chiếc bánh đa dạng về hình dáng, tinh tế sắc nét về hoa văn thì những chiếc khuôn bánh đóng vai trò quyết định.
Hơn 35 năm giữ nghề, ông Trần Văn Bản đã sáng tạo và thổi hồn vào biết bao khuôn bánh trung thu truyền thống.
Nhìn theo các cụ làm thôi là chúng tôi làm ra, mày mò chúng tôi làm ra mà tiếp thị với cả trước khi mới làm thì nó nhiều cái khó khăn lắm.
Bây giờ là mình vừa làm vừa coi học vừa tìm tòi.
Làm ra một chiếc khuôn bánh trung thu thành phẩm phải trải qua rất nhiều công đoạn cầu kỳ.
Trước tiên là lựa chọn gỗ phải bảo đảm được độ bền, độ dẻo dai cũng như không vênh của gỗ.
Các khúc gỗ nguyên khối sẽ được cắt xẻ thành khuôn theo kích thước yêu cầu của khách hàng.
Việc đục hoa văn cũng phải tỉ mỉ từng chi tiết nhỏ.
Chỉ cần đục sai một ly là hình dáng hoa văn trên chiếc bánh đã đổi khác đi nhiều.
Với đôi bàn tay khéo léo, người thợ thượng cung đã sáng tạo ra hàng trăm mẫu khuôn với đủ hình dáng kích cỡ khác nhau.
Từ mẫu khuôn truyền thống như mai thọ, sen thọ, hoa hồng cho đến các con giống tôm, cua, cá.
Dù đi đâu về đâu, nhưng đến Tết Trung Thu, nghề làm khuôn bánh Trung Thu truyền thống lại tấp nập nhộn nhịp.
Tất cả góp phần tạo nên dư vị ngọt bùi của chiếc.
Bánh trung thu trong không khí ấm áp tình thân của gia đình dịp Tết đoàn viên.